Liên quan tới thông tin về bão Podun, sáng 27 tháng 8, áp thấp nhiệt đới ở vùng biển phía đông miền trung Philippines đã mạnh lên thành bão, có tên quốc tế là Podun.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc và có khả năng mạnh thêm.
Dự báo đến 7 giờ ngày 29 tháng 8, vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 200 km về phía đông.
Để chủ động ứng phó với bão, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đã có công điện đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Phú Yên, các bộ ngành triển khai các biện pháp để bảo đảm an toàn về người, tài sản của nhân dân và nhà nước.
Nội dung chính của công điện yêu cầu, đối với khu vực trên biển, thông báo cho các phương tiện đang hoạt động trên biển biết vị trí.
Hướng di chuyển của bão để thoát ra hoặc không đi vào vùng nguy hiểm.
Quản lý chặt chẽ việc ra khơi và giữ liên lạc thường xuyên với các tàu thuyền, hướng dẫn đảm bảo an toàn cho khách du lịch, người trên đảo, nhà giàn, giàn khoan dầu khí, các hoạt động khai thác trên biển, ven biển, sẵn sàng lực lượng, phương tiện để cứu hộ, cứu nạn khi có yêu cầu.
Đối với khu vực đất liền, kiểm tra an toàn hồ đập thủy lợi, thủy điện, đê điều, các khu vực có nguy cơ cao sạt lở đất, lũ quét để sẵn sàng phương án ứng phó khi có tình huống xảy ra.
Các bộ ngành theo chức năng nhiệm vụ được giao, chỉ đạo các biện pháp sẵn sàng ứng phó khi có tình huống xấu xảy ra.